Về cơ bản, ngành giáo dục các địa phương đã phối hợp cùng với các cơ quan chức năng tạo điều kiện để ngày thi đầu tiên có thể diễn ra một cách an toàn và thuận lợi.
Mặc dù đã triển khai nhiều biện pháp để ngăn chặn gian lận và sai sót trong kỳ thi năm nay, tuy nhiên hiện tượng lọt đề vẫn xảy ra. Sau đây là phản ánh của truyền hình nhân dân.
Sáng hôm nay 25 tháng 6, khi các thí sinh thi Trung học Phổ thông Quốc gia 2019 làm bài thi môn ngữ văn được khoảng 2 phần 3 thời gian.
Thì vào lúc hơn 9 giờ, đề thi môn này đã xuất hiện trên mạng xã hội. Đề thi này do một thí sinh tại một điểm thi huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ mang điện thoại vào phòng thi, sau đó chụp đề thi và phát tán lên mạng.
Điều đáng nói là trước kỳ thi và khi diễn ra kỳ thi, vấn đề siết chặt các biện pháp tránh gian lận sử dụng công nghệ cao được đặc biệt quan tâm.
Tuy nhiên, sai sót này lại xảy ra với loại thiết bị phổ biến nhất là điện thoại di động. Không quá nhỏ đến mức khó phát hiện, nhưng phải chăng vì cái nhỏ đó mà dẫn đến tâm lý chủ quan của một lực lượng giám thị?